Hiện nay, phần lớn các hồ thủy lợi vừa và nhỏ ở nước ta được xây dựng từ nhiều năm trước.
Trong điều kiện khó khăn, đặc biệt đa số hồ chứa nhỏ được thi công thủ công.
Nhiều đập hồ chứa nước đã không còn phù hợp với điều kiện mưa lũ cực đoan hiện nay.
Gây ảnh hưởng đến an toàn hồ đập ở nước ta.
Hiện cả nước đã xây dựng được trên 7.100 đập hồ chứa thủy lợi.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, do ảnh hưởng của thời tiết đã khiến hơn 1.600 hồ chứa hư hỏng xuống cấp.
Hồ chứa hư hỏng xuống cấp nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn cho các đập hồ chứa thủy lợi trong bối cảnh biến đổi khí hậu hiện nay.
Ngày 26 tháng 6, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Nâng cao công tác quản lý an toàn đập hồ chứa thủy lợi để cùng với các địa phương.
Đưa ra những giải pháp đảm bảo an toàn hồ chứa thủy lợi trong mùa mưa lũ.
Trước cái diễn biến rất là bất thường của khí hậu thời tiết, đặc biệt là những cái mưa lũ cực đoan.
Cho nên chúng tôi đề nghị là các địa phương là cần phải tập trung thường xuyên tổ chức.
Rà soát để mà đánh giá là cái thực trạng an toàn đập hồ chứa trên địa bàn.
Để từ đó là xác định những cái công trình cũng như hạng mục công trình mà hư hỏng xuống cấp.
Thì địa phương cần phải chủ động bố trí kinh phí để mà sửa chữa ngay.
Để mà đảm an toàn trong mùa mưa lũ năm nay cũng như là trong cái thời gian tới.
Bên cạnh đó, các địa phương cần chủ động tăng cường thông tin.
Đào tạo tập huấn, chính sách về thủy lợi, năng lực ứng phó cho người dân vùng hạ du.
Ngoài ra cần đôn đốc đảm bảo hoàn thành tiến độ các công trình chống lũ.